Và tăng cái mật độ trong một tuần.
Chứ thay vì trong một tháng chỉ có hai lần thì khá là thưa.
Có thể là mỗi tuần một lần.
Thứ hai là về mặt khách mời.
Chúng tôi cho rằng là nên có thêm người.
Một MC và hai khách mời đã là khá tốt.
Nhưng mà nếu có thêm một khách mời nữa.
Để tạo thành ba người.
Thì như vậy là ý kiến nó sẽ có sự nghiêng lệch.
Và chúng ta sẽ dễ theo dõi hơn.
thế còn nếu hai người thì năm mươi năm mươi
Thì như vậy là ai đúng ai sai.
Hoặc là các ý kiến nó chưa có một sự ngã ngũ lắm.
Hơn nữa là khi mà có thêm nhiều người.
Thì chắc chắn là cái tính chất đa chiều.
Nó sẽ cao hơn.
Mời quý vị và các bạn đón xem chương trình Thương trường và Pháp luật.
Vào lúc 18 h thứ tư cách tuần trên sóng truyền hình nhân dân.
Phần cuối của Kết nối khán giả như thường lệ.
Là lịch phát sóng các chương trình mới.
Trên truyền hình nhân dân trong tuần kế tiếp.